Bắc Bộ và Trung Bộ nắng nóng trên diện rộng, đây là thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Cụ thể ngày hôm nay 6 tháng 7 do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn.
Nên khu vực các tỉnh Bắc Bộ và có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ C, có nơi trên 37 độ C.
Các tỉnh Trung Bộ có nắng nóng diện rộng với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 38 độ C, có nơi trên 38 độ C.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ là từ 11 đến 16 giờ.
Cảnh báo nắng nóng có xu hướng gia tăng ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và Trung Bộ trong những ngày tới.
Đợt nắng nóng này có khả năng kéo dài từ 2 đến 3 ngày tới ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Các tỉnh Trung Bộ nắng nóng có khả năng kéo dài trong nhiều ngày.
Thủ đô Hà Nội ngày nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất là 35 ba mươi bảy độ C, có nơi trên 37 độ C.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế ngày nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 38 độ C, có nơi trên 38 độ C.
Các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng đến Bình Thuận và Tây Nguyên ngày nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 37 độ C.